Gia tăng trong thời gian tới. Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.